Tại huyện Đam Rông, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức tổng kết hành trình.
Quân đội chung tay vì người nghèo. Đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 30 năm.
Ngày hội Quốc phòng toàn dân và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong thời gian hơn 10 ngày, 170 cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh Lâm Đồng.
Phối hợp với trường Cao đẳng Quân y 2 Quân khu 7, Viettel Lâm Đồng, Ngân hàng Quân đội.
Chi nhánh Lâm Đồng tổ chức nhiều hoạt động nhằm hỗ trợ người nghèo, chăm lo các gia đình.
Chính sách, xây dựng nông thôn mới tại một số xã của huyện Đam Rồng.
Trong đó khám cấp thuốc miễn phí, tư vấn sức khỏe cho hơn 1 người, tặng 130 xuất quà.
Xây tặng hai nhà tình nghĩa quân dân, tổ chức giao lưu văn hóa văn nghệ, xây dựng các công trình.
Giao thông và sửa chữa kênh mương thủy lợi. Tổng kinh phí cho chuyến công tác xã hội lần này.
Là trên 500 triệu đồng do cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang tỉnh, trường cao đẳng Quân y 2.
Viettel Lâm Đồng, Ngân hàng Quân đội chi nhánh Lâm Đồng và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Lâm Đồng đóng góp.